Ngày 28 tháng 12 tại cảng Chu Lai, thuộc xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Công ty ô tô Trường Hải Thaco tổ chức lễ bàn giao xe buýt Thaco thương hiệu Việt Nam xuất khẩu sang Philippines.
Đây là sự kiện có ý nghĩa hết sức quan trọng, khẳng định khả năng hiện thực hóa chiến lược phát triển.
Ngành công nghiệp ô tô Việt Nam đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2035 của chính phủ.
Góp phần giảm nhập siêu và cân bằng cán cân thương mại.
Từ năm 2017 đến nay, công ty ô tô Trường Hải Thaco và công ty Auto Delta Philippines.
Đã tiến hành nghiên cứu khảo sát thị trường Philippines để thiết kế và phát triển sản phẩm xe buýt.
Theo yêu cầu của khách hàng. Đến ngày 16 tháng 5 năm 2019, công ty ô tô Trường Hải Thaco.
Đã hoàn thiện hai xe buýt mẫu xuất sang Philippines để chạy thử nghiệm và nhận được sự hài lòng.
Của khách hàng về chất lượng sản phẩm. Trên cơ sở đó, ngày 28 tháng 12, công.
Ty ô tô Trường Hải Thaco đã chính thức xuất khẩu 15 xe buýt thương hiệu Thaco cho đối tác là công ty Autodelta.
Để phục vụ thị trường Philippines và ký kết kế hoạch xuất khẩu sang Philippines trong năm 2020 với 200 xe buýt.
Riêng trong năm 2019, công ty ô tô Trường Hải Thaco đã xuất khẩu được 186 xe sang các nước.
Philippines, Thái Lan, Singapore, Campuchia, Myanmar.